Tỉnh Quảng Trị đã có văn bản cho phép mở cửa trở lại 4 cửa khẩu phụ dọc biên giới Quảng Trị với Lào để lưu thông hàng hóa, nhưng không được xuất nhập cảnh với người.
Quán triệt tinh thần tuyệt đối không để lợi dụng việc mở cửa khẩu phụ để buôn lậu, gian lận thương mại.
Bốn cửa khẩu phụ vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cho phép hoạt động trở lại là Thanh, Tà Rùng, Cheng thuộc huyện Hướng Hóa và Cóc thuộc huyện Đắk Rông.
Giáp biên giới với hai tỉnh Savannakhet và Sanavan của Lào.
Việc mở lại tuyến cửa khẩu phụ này giúp người dân giao thương hàng hóa thuận lợi hơn, đặc biệt là các mặt hàng nhu yếu phẩm.
Của lực lượng biên phòng để buôn lậu, gian lận thương mại hoặc là hoạt động các tội phạm khác. Việc mở cửa khẩu phụ, đường mòn lối mở ở các tỉnh giáp biên giới thực hiện theo chỉ đạo ngày 7 tháng 5 của Thủ tướng Chính.
quán triệt tinh thần tuyệt đối không để lợi dụng việc mở cửa khẩu phụ này giúp người dân giao thương hàng hóa thuận lợi hơn đặc biệt là các mặt hàng nhu yếu phẩm